Liên quan đến vụ việc xe 22C 0387 của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Chở 43 khúc gỗ nghiến trái phép bị cơ quan chức năng phát hiện thu giữ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã có quyết định phạt tiền 6 triệu đồng.
Buộc thôi việc lái xe Phạm Văn Tuyên và cảnh cáo đối với Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lâm Bình.
Do buông lỏng công tác quản lý.
Theo đó, căn cứ thông báo kết quả xử lý vi phạm hành chính, phạt 6 triệu đồng.
Của cơ quan chức năng đối với hành vi vận chuyển gỗ trái pháp luật của lái xe Phạm Văn Tuyên.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã ký quyết định sa thải lái xe Phạm Văn Tuyên.
Do cố ý sử dụng tài sản công để thực hiện việc vi phạm pháp luật, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của ngành.
Đồng thời ban hành quyết định kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Trần Công Bình.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lâm Bình do buông lỏng trong công tác quản lý tài sản nhà nước.
Trước đó, vào hồi 12 h 25 phút ngày 26 tháng 11 năm 2016, trên tuyến đường tỉnh 190 thuộc thôn 4 xã Thái Sơn, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng đã phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Tuyên Quang.
Kiểm tra phát hiện Phạm Văn Tuyên, sinh năm 1984, trú tại tổ 10, thị trấn Na Hàng, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Là nhân viên lái xe của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 22C 0387 vận chuyển trái pháp luật 43 đoạn gỗ nghiến, gỗ tròn.
Qua xác minh ban đầu, lái xe Phạm Văn Tuyên không xuất trình được hồ sơ lâm sản hợp pháp của số gỗ trên.
Lái xe Tuyên khai nhận toàn bộ số gỗ nghiến được vận chuyển trái phép trên xe là gỗ mua ở bản Nhùng, xã Năng Khả, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.